Theo thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đắk Nông.
Công trình hồ thủy điện Đắc Ca, xã Phú Sơn, huyện Đắk Lấp, tỉnh Đắk Nông đang thi công.
Có dung tích 13 triệu mét khối bị sự cố kẹt cửa van do ảnh hưởng của mưa lũ.
Hiện tại nước đã tràn qua đập gây sạt lở chân đập và có nguy cơ cao xảy ra vỡ đập.
Đe dọa nghiêm trọng an toàn dân cư khu vực hạ du thuộc các tỉnh Đắk Nông, Bình Phước, Lâm Đồng.
Đặc biệt trong điều kiện khu vực được dự báo còn tiếp tục xảy ra mưa lớn từ 80 đến 100 mm trong 24.
Có nơi trên 100 mm, để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu: 1. Khẩn trương tổ chức thông tin về sự cố đập.
Đến các cấp chính quyền và người dân, tổ chức di rời khẩn cấp dân cư ra khỏi khu vực có nguy cơ chịu ảnh hưởng.
Chỉ đạo chủ đập và các cơ quan chức năng bằng mọi biện pháp hạ thấp mực nước để.
Tránh xảy ra tình huống vỡ đập đột ngột, sẵn sàng lực lượng phương tiện để triển khai ứng cứu.
Khi có tình huống xảy ra. 4. Theo dõi chặt chẽ tình hình mưa lũ và sự cố đập để chủ động các phương án.
Xử lý kịp thời hiệu quả. 5. Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo.
Về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.